Chiều 7 tháng 4, Công an xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, Long An cho biết, đơn vị đang phối hợp cùng nhà trường và gia đình.
Tập trung tìm kiếm một nữ học sinh lớp 6 bỗng nhiên mất tích bí ẩn sau giờ tan học.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có kết quả dù lực lượng chức năng đã rà soát khắp nơi.
Theo đó, khoảng 16 h 30 phút ngày 5 tháng 4, chị Nguyễn Thị Thu Thủy, 47 tuổi.
Ngụ xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, đi xe đến đón con gái tên Nguyễn Thái Thu Xuân.
Sinh năm 2012, học trường tiểu học trung học cơ sở Mỹ Hạnh Nam, tan học để về nhà.
Đứng chờ mãi, học sinh đã ra về hết nhưng vẫn không thấy con gái ở đâu.
Chị Thủy hốt hoảng chạy vào lớp cũng chẳng gặp.
Quá lo lắng, chị báo ban giám hiệu, cô chủ nhiệm việc cháu Thu Xuân mất tích ngay trước cổng trường.
Khi trường trích xuất camera bên trong và ngoài cổng trường, mọi người phát hiện có một cô gái lớn tuổi.
Chạy xe đạp điện chở nữ học sinh nghi là cháu Thu Xuân ra đường nhưng chưa rõ hướng đi.
Gia đình chị Thủy lập tức báo công an xã Mỹ Hạnh Nam, công an huyện Đức Hòa để nhờ hỗ trợ truy tìm.
Từ tối mùng 5 tháng 4, người thân cùng trường và công an đã liên lạc nhiều địa chỉ.
Các bạn học chung lớp, chung trường và bà con của cháu Xuân.
Tuy nhiên đều nhận câu trả lời không gặp cháu và cháu chưa hề đến chơi.
Chị Thủy thổ lộ rằng con đi học là chị đưa đón tận cổng trường.
Con chưa bao giờ đi xe đạp riêng và cũng chưa bao giờ rời khỏi nhà dù vài giờ.
Hình ảnh trích xuất từ camera cho thấy có cô gái nào đó chờ con chị đi mất, làm chị thức trắng mấy đêm nay.
Ngày 19 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội đang điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tử vong của chị LTTL.
tuổi, chú phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, sau khi mất tích.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định khả năng đây là vụ án mạng.
và đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo người nhà nạn nhân, do không liên lạc được với chị L.
Bố và người nhà đã xuyên đêm từ Thanh Hóa ra Hà Nội để ngóng tin con.
Song mọi thứ gần như sụp đổ.
Chị Lê Thị Hương, mợ của chị L, 33 tuổi, xã Luận Thành, Thường Xuân, Thanh Hóa cho biết.
Từ trước đến nay, cháu L là người ngoan hiền, chăm chỉ, không ăn chơi, đua đòi.
Do đó, việc L mất tích khiến gia đình rất lo lắng.
Cũng theo lời kể chị Hương, cháu của chị làm quản lý trung cư.
Phòng trọ cho thuê trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Khoảng 3 đến 4 năm nay.
Chị Hương nói, gia đình cháu L làm nông nghiệp, mẹ mất sớm nên đến năm lớp 11.
Cháu cũng xin nghỉ học, ra Hà Nội làm công việc này từ đó đến nay.
Ngày 28 Tết, chị L về quê ăn Tết với gia đình.
Những ngày ở quê, người thân trong gia đình vẫn vui vẻ không cãi nhau.
Và chị L cũng không có biểu hiện gì bất thường.
Sau kỳ nghỉ ngày 15 tháng 2, mùng 6 Tết.
Cô gái 21 tuổi từ quê trở lại Hà Nội làm việc.
Trong 2 ngày 16 và 17 tháng 2, gia đình vẫn gọi cho chị L.
Xong chị L không bắt máy.
Chị Hương chia sẻ, nghĩ cháu bận công việc nên không nghe máy cũng là chuyện bình thường.
Đến 23 h ngày 17 tháng 2, bạn cùng phòng của L báo tin.
Hơn một ngày nay không liên lạc được với cô gái.
Thời điểm này, gia đình cũng cố gắng liên lạc với chị L nhưng không được.
Lo có chuyện chẳng lành, 1 giờ sáng ngày 18 tháng 2.
Gia đình gồm bố, cậu, mợ.
Và một số người thân của chị L vượt 200 km từ Thường Xuân, Thanh Hóa ra Hà Nội tìm kiếm cô gái.
Sau hơn 3 tiếng trên xe, gia đình đến công an phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm để trình báo sự việc.
Cùng ngày, người thân đến các khu nhà trọ, chung cư do chị L quản lý để tìm kiếm thông tin.
Qua trích xuất camera, địa điểm cuối cùng chị L đến là tại khu vực nhà cho thuê ở Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Camera ghi nhận lúc này 18 h 35 phút ngày 16 tháng 2.
Chị L vẫn ra ngoài bình thường và sau đó mất liên lạc.
Gần 2 ngày ở Hà Nội là quãng thời gian dài đằng đẵng đối với chị Hương và gia đình.
Cố tìm mọi cách nhưng cả nhà vẫn không biết chị L đang ở đâu.
Đến chiều muộn ngày 19 tháng 2, gia đình mới hay tin lực lượng chức năng phát hiện chị L ở một khu trọ ở phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Tuy nhiên, mọi thứ gần như sụp đổ với gia đình, người thân, bạn bè khi cô gái 21 tuổi được xác định đã tử vong.
Tối 19 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội cho biết Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ nghi phạm sát hại chị L.
Bước đầu xác định đối tượng là HMH, sinh năm 2004, quê quán Bắc Giang, bị bắt giữ lúc 12 h 30 phút ngày 19 tháng 2.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Giám đốc Công an tp Hà Nội chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung đấu tranh làm rõ nguyên nhân, động cơ.

Làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc trên, dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Điều đáng chú ý là cơ quan chức năng tìm thấy nạn nhân ở phòng trọ của một người khác.
Vì thế, cơ quan chức năng sẽ làm rõ người thuê trọ ở đây là ai, có mối liên hệ gì đối với nạn nhân.
Đồng thời làm rõ khi rời khỏi nhà nạn nhân đã liên lạc với ai qua điện thoại, tin nhắn hoặc qua các nền tảng mạng xã hội.
Theo luật sư Cường, việc xác định hiện trường chính của vụ án và những mối liên hệ cuối cùng đối với nạn nhân là những thông tin quan trọng để xây dựng chân dung hung thủ.
Nghi phạm gây án phải có động cơ, có thể do mâu thuẫn thủ oán, do muốn cướp tài sản hoặc muốn hiếp dâm nạn nhân nên đã ra tay sát hại.
Cũng có thể hung thủ là người mắc bệnh tâm thần hoặc sử dụng rượu bia, chất cấm dẫn đến mất kiểm soát thực hiện hành vi.
Hiện nay nghi phạm gây án đã bị bắt giữ.
Với những vụ việc như thế này, thông thường người thực hiện hành vi sẽ bị xử lý về hai tội danh là sát hại người, cướp tài sản hoặc sát hại người, giở trò đồi bại, thậm chí có những trường hợp nghi phạm bị xử lý cả ba tội danh.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ diễn biến các hành vi vi phạm pháp luật của nghi phạm gây án, xác định hậu quả đã gây ra đối với nạn nhân và xã hội để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vị chuyên gia cho rằng dù nguyên nhân nào đi chăng nữa.
Hành vi sát hại một cô gái tuổi đời còn quá trẻ ở thời điểm Tết Nguyên đán là hành vi rất tàn nhẫn, thể hiện ý thức coi thường pháp luật và gây đau thương mất mát cho gia đình nạn nhân.
Bởi vậy, nghi phạm gây án sẽ phải chịu hình phạt nghiêm khắc của pháp luật để răn đe, phòng ngừa chung cho xã hội.
Ông Cường nói, với tính chất nguy hiểm của hành vi xâm phạm đến nhiều khách thể mà pháp luật hình sự bảo vệ, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, coi thường pháp luật.
Nên nghi phạm có thể phải đối mặt với hình phạt cao nhất khi tòa án lựa.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 1999, quê Tiền Giang về tội cướp tài sản, sát hại người và giở trò đồi bại. Nạn nhân là chị VTT, sinh năm 1999, quê Đồng Nai.
Theo đó, chị T làm công nhân tại thành phố Thủ Đức, thuê trọ sống cùng bạn trai ở phường Tăng Nhơn Phú B.
Còn Khoa thì sống cùng một người phụ nữ ở phòng khác.
Cùng dãy trọ.
Hơn một tháng trước, người yêu của chị T về quê ở Phú Yên.
Theo điều tra, chiều 8 tháng 2, 29 Tết, sau giờ làm cuối năm, T nhắn tin cho gia đình thông báo bắt đầu đi xe về nhà đón Tết.
Tuy nhiên gia đình chờ mãi vẫn không thấy cô về, không thể liên lạc nên sáng 30 Tết qua điện thoại di động.
Người yêu chị T nói với gia đình chị là đã nhờ người đến phòng trọ tìm nhưng thấy cửa khóa ngoài.
Trưa 30 Tết, gia đình chị đến phòng trọ của con gái thì thấy phòng không có sự xáo trộn, xe máy vẫn để ở bên trong.
Trên xe có treo nhiều túi đồ để chuẩn bị về quê.
Qua tìm kiếm, người thân không thấy ba lô của chị T thường dùng, điện thoại và chìa khóa xe.
Sau đó gia đình chị T đã đến công an phường Tăng Nhơn Phú B trình báo.
Sau khi nhận tin báo, công an phường Tăng Nhơn Phú B đã cử lực lượng xuống nhà trọ để xác minh thông tin và tổ chức.
Tìm tung tích của người mất liên lạc.
Tại nhà trọ nơi chị T ở, cảnh sát ghi nhận xe máy, quần áo, đồ dùng cá nhân vẫn còn, không có sự xáo trộn bất thường.
Hình ảnh camera an ninh đặt tại đầu cổng dãy trọ cho thấy sau khi đi làm về, chị T chưa từng rời khỏi dãy trọ.
Từ kết quả báo cáo của Công an tp Thủ Đức, Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh nhận định vụ việc có nghi vấn nạn nhân bị xâm hại.
Ngày 12 tháng 2, mùng 3 Tết, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh phân công Thiếu tướng Mai Hoàng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra xác lập chuyên án điều tra.
Sáu tổ công tác sau đó đã chia nhau giả soát hiện trường tại khu vực nhà trọ.
Xác minh thông tin các cá nhân ở cùng khu vực nhà trọ, phát hiện Nguyễn Đăng Khoa hiện thuê trọ tại phòng trọ số 14 chung dãy trọ với chị T có nhiều biểu hiện bất thường.
Hình ảnh cũng ghi nhận hôm 30 Tết, Khoa đã chở nhiều túi ni lông đen bằng xe máy ra khỏi khu trọ.
Ngay trong đêm chưa đầy 24 giờ khẩn trương truy xét, lực lượng phá án đã truy bắt được Nguyễn Đăng Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, kết quả giám định và tài liệu chứng cứ thu thập được có đủ căn cứ và cơ sở khẳng định.
Đối tượng Nguyễn Đăng Khoa đã thực hiện hành vi cướp tài sản, sát hại người và xâm phạm đối với chị T vào ngày 8 tháng 2.
Tại cơ quan điều tra, Khoa thừa nhận đã sát hại chị T. Theo đó, Khoa sống cùng dãy trọ với chị T trên đường Quang Trung và có tình cảm với chị này.
Nhưng do nạn nhân đã có người yêu sống cùng nhau trong khu trọ.
Vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 2, 29 Tết, thời điểm dãy trọ vắng vẻ, khi thấy T ở phòng trọ một mình, chuẩn bị về quê nên nảy sinh ý định đen tối.
Hắn giả vờ gọi nạn nhân nhờ qua khiêng phụ đồ đạc.
Khi Tê qua đến nơi, Khoa đã khóa cửa phòng trọ, dùng dao đe dọa uy hiếp cướp tài sản.
Bị chống cự, hắn ra tay tấn công nạn nhân tử vong rồi hãm hại.
Sau khi gây án, Khoa đã lấy lắc tay, ba nhẫn, dây chuyền, bông tai và 3 triệu đồng của nạn nhân.
Để che giấu hành vi phạm tội, Khoa đã chia nạn nhân thành nhiều phần rồi bỏ vào túi ni lông đen đem đi phi tang tại khu vực.
Bụi cây rậm rạp ven đường nội bộ khu công nghệ cao tp Thủ Đức, thuộc phường Tăng Nhơn Phú A, tp Thủ Đức.
Tiếp đó Y đã về quê vợ ở Bình Định lẩn trốn cho đến khi bị bắt.
Ngày 15 tháng 2, lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh và lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Khen thưởng Công an thành phố Thủ Đức, một số phòng nghiệp vụ Công an thành phố và các cá nhân phá thành công vụ án có cô gái mất tích.
Khi chuẩn bị về quê ăn Tết bị sát hại, phi tang ở khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức.
Cụ thể, 5 tập thể được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khen thưởng gồm đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Thủ Đức, Công an phường Tăng Nhơn Phú B.
Đội kỹ thuật hình sự Công an tp Thủ Đức, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra PC01 và phòng kỹ thuật hình sự PC09 Công an tp Hồ Chí Minh.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh gửi.
Thư khen kèm thưởng đối với hai tập thể là đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức và công an phường Tăng Nhơn Phú B.
Thành ủy thành phố Thủ Đức có quyết định khen thưởng đối với các đơn vị gồm Ban Chỉ huy Công an thành phố Thủ Đức, đội cảnh sát hình sự.
Đội kỹ thuật hình sự Công an phường Tăng Nhơn Phú B thuộc Công an thành phố Thủ Đức, phòng PC01, PC02, PA06, PA09 thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức.
Ngoài ra nhiều cá nhân có thành.
Tích trong việc phá nhanh vụ trọng án này cũng được khen thưởng.
Đại tá Trần Thị Kim Lý cho biết đến nay đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Nguyễn Đăng Khoa, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh sẽ kiên quyết điều tra làm rõ bản chất của vụ án.
Nhằm xử lý đúng bản chất vụ việc và đối tượng đã thực hiện hành vi sát hại cô gái.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.